Tình hình kinh tế chính trị, văn hóa xã hội khu vực ASEAN tuần qua. Ngày 4 tháng 11, Bộ Y tế Philippines thông báo chính phủ nước này đã ghi nhận thêm 6 trường hợp nhiễm mới virus Zika trong những ngày gần đây, nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên 23 trường hợp.
Bộ Y tế Philippines đang phối hợp với nhà chức trách địa phương để giám sát sự lây lan của virus.
Bộ này cũng khuyến cáo người dân tuân thủ chiến dịch 4S nhằm chống lại sự lây lan của virus, bao gồm tìm và tiêu diệt các ổ sinh sản của muỗi Aedes.
Chuẩn đoán sớm, thực hiện các biện pháp tự bảo vệ và không để cỏ mọc tràn lan.
Tại cuộc họp báo tổ chức ở câu lạc bộ báo chí Nhật Bản ngày 4 tháng 11, Cố vấn nhà nước Myanmar bà Aung San Suu Kyi đã kêu gọi Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ tiến trình phát triển của Myanmar, đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế.
Bà Aung San Suu Kyi gửi lời cảm ơn sự hỗ trợ mà chính phủ Nhật Bản dành cho Myanmar.
Bà nhấn mạnh đối với Myanmar, Nhật Bản không chỉ là một đối tác hợp tác kinh tế mà còn là một tấm gương về những nỗ lực vượt qua khó khăn để xây dựng được một nền kinh tế phát triển như hiện nay. Thưa quý vị và các bạn, trong xu thế hòa nhập chung, các doanh nhân nữ ngày càng chứng
Kinh tế, hội nhập khu vực và quốc tế, doanh nghiệp nói chung và doanh nghiệp nữ nói riêng phải có những bước đi chắc chắn để nền kinh tế khu vực không bị lung lay.
Tới Việt Nam sau khi vừa ký kết một thỏa thuận kinh doanh với đối tác Lào, bà Mon Mon Min, thành viên Hiệp hội Nữ Doanh nhân Myanmar, hy vọng mạng lưới doanh nhân nữ ASEAN và những chương trình hoạt động trong khuôn khổ này có thể giúp bà tìm kiếm thêm nhiều đối tác khu vực và học hỏi kinh nghiệm từ những doanh nhân cây đa cây đề trong Hiệp hội Nữ Doanh nhân Myanmar.
ASEAN đang phát triển và hội nhập sâu rộng với sự ra đời của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC. Tôi cũng như nhiều doanh nhân nữ khác, từ chỗ ban đầu khá dè dặt khi hội nhập vào AEC. Giờ đây, với sự giúp đỡ của mạng lưới Hiệp hội Doanh nhân nữ ASEAN, chúng tôi hy vọng sẽ được học hỏi và quan tâm phát triển nhiều hơn nữa để tận dụng được lợi thế từ hội nhập thị trường khu vực.
Vai trò và vị thế quốc tế của Hiệp hội Doanh nhân nữ ASEAN ngày càng được khẳng định trên trường quốc tế.
Tuy nhiên, sự giảm tốc của nền kinh tế Trung Quốc hay khủng hoảng tị nạn ở châu Âu sẽ là hai trong nhiều thách thức lớn đối với sự phát triển bền vững của hiệp hội. Do đó, doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nữ, phải có những bước đi chắc chắn để nền kinh tế khu vực không bị lung lay.
nên sự giảm tốc của nền kinh tế trung quốc hay khủng hoảng tị nạn ở châu âu sẽ là hai trong nhiều thách thức lớn đối với sự phát triển bền vững của hiệp hội doanh nhân nữ asean ngày càng được khẳng định trên trường quốc tế
chị cũng mong muốn gửi lời chia sẻ của mình
tới các bạn nữ trẻ hãy khởi nghiệp
với niềm đam mê và học hỏi không ngừng

bạn bè và người thân để thêm tự tin
và theo đuổi đến cùng con đường
Món quà xinh xắn từ nhỏ lại chính là động.
theo tôi để một bạn nữ mong muốn
Ít khó khăn thách thức, đến nay doanh nghiệp chuyên về quà tặng.
điều kiện cần và đủ như sau
Doanh nhân, việc hình thành cộng đồng kinh tế.
tinh thần khởi nghiệp tinh thần làm chủ
bởi vì hiện nay đối với việc
Họ thì vẫn đang chưa phát triển bằng Việt Nam và những.
Sản phẩm dịch vụ hỗ trợ cho doanh nghiệp như sản phẩm.

Cái năng lực của bên Elsa và đã ký kết hợp đồng đầu tiên với hơn 80.000 sản phẩm quà tặng. Sau đó thì.
Là những cái đơn hàng tiếp theo với 5.000, 10.000 sản phẩm quà tặng mang logo.
phụ nữ hoàn toàn có khả năng lãnh đạo
Và tìm hiểu một số doanh nghiệp ở Myanmar và cũng đang dự định là cũng sẽ mở rộng cung cấp các sản phẩm quà tặng doanh nghiệp sang thị trường Myanmar. Đi liền với những cơ hội, cộng.
Kinh tế ASEAN AEC cũng mang tới những khó khăn thách thức. Nhưng với nữ doanh nhân Vũ.
Thị Hương, dấu mốc này đã thúc đẩy cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và chính công ty của chị cần có những.

và xây dựng hình thành công ty một cách bài bản
Điều dễ dàng, nhất là khi lãnh đạo quản lý doanh nghiệp lại là một người phụ nữ. Vì thế, bên cạnh.
theo tôi đó chính là sự đề nghị được giúp đỡ
Hiệp hội doanh nhân nữ trong nước cũng như khu vực. Chị cũng mong muốn gửi lời chia sẻ của mình.
Tới các bạn nữ trẻ, hãy khởi nghiệp với niềm đam mê và học hỏi không ngừng, đồng thời hãy chủ động đề.
Nghị được nhận sự giúp đỡ, ủng hộ từ phía gia đình, bạn bè và người thân.
thì tôi cũng mong muốn rằng

để theo đuổi đến cùng niềm đam mê
Đủ theo tôi đó chính là sự đề nghị được giúp đỡ từ phía gia đình và người thân. Còn nếu trong trường.
Kế thừa những phẩm chất của phụ nữ Việt Nam.
Truyền thống kết hợp với những yêu cầu.
Mới của thời hiện đại, chị Vũ Thị Hương.
Cũng như rất nhiều phụ nữ Việt Nam khác.
Đang thể hiện vai trò quan trọng trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó có mặt trận kinh tế thương mại.
Doanh nhân nữ Việt Nam hiện nay.
Được nhận định không chỉ sáng tạo, đổi mới.
Mà còn tinh tế và giàu lòng nhân ái.
Là những người dẫn đầu trong trào lưu kinh doanh.
Bảo đảm trách nhiệm xã hội.
Chính những điều đó đã tạo được những ấn tượng.
Tốt đẹp trong con mắt của bạn bè quốc tế.
Tôi đến từ Quỹ châu Á.
Một tổ chức phi chính phủ tại Việt Nam.
Và tôi đã có cơ hội làm việc với rất nhiều.
Các nữ doanh nhân của Việt Nam.
Trong những năm gần đây và điều đó thực sự tuyệt vời.
Đó là những trải nghiệm hết sức thú vị.
Khi được làm việc cùng với họ.
Họ rất thông minh, nhạy bén, tinh tế.
Và rất sáng tạo. Chúng tôi rất muốn được.
Hỗ trợ nhiều hơn nữa cho các nữ doanh nhân.
Tại Việt Nam bởi chúng tôi thấy rất rõ.
Vai trò và tầm quan trọng của họ.
Cũng như những tiềm năng mà họ có.
Tôi rất may mắn khi được có mặt.
Tại Việt Nam được gặp gỡ, giao lưu.
Và tiếp xúc với các nữ doanh nhân của Việt Nam.
Tôi đã được tận mắt chứng kiến.
Các hoạt động của các doanh nghiệp Việt Nam.
Do nữ doanh nhân làm chủ được thấy.
Năng lực thật sự của họ khi điều hành.
Và lãnh đạo công ty, tôi tin chắc chắn rằng.
Sự đồng hành của các tổ chức, hiệp hội.
Cùng với các nữ doanh nhân ở Việt Nam.
Sẽ còn đưa họ bay cao, bay xa hơn nữa.
Cạnh tranh sẽ ngày càng trở nên gay gắt.
Khi Việt Nam tham gia sâu vào tiến trình hội nhập.
Kinh tế quốc tế. Mặc dù vậy.
Với những phẩm chất vốn có của mình.
Những người phụ nữ Việt Nam nói chung.
và các nữ doanh nhân nói riêng chắc chắn sẽ vượt qua.
Thách thức khó khăn, tiếp tục phát huy lợi thế.
Tài năng, khả năng sáng tạo, trí tuệ.
Của mình trong lĩnh vực kinh doanh.
Góp phần đưa nền kinh tế Việt Nam phát triển.
Lên tầm cao mới.
Trong phần điểm đến tuần này.
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn.
Cùng ghé thăm hòn đảo Perhentian ở Malaysia.
Perhentian được bao quanh.
Bởi những rặng san hô với nhiều bãi biển.
Tuyệt đẹp, được ví như thiên đường biển.
Ở Malaysia. Nếu các bạn còn.
Băn khoăn chưa biết mùa hè tới sẽ đi du lịch.
Đâu thì hòn đảo Perhentian.
Là một gợi ý tuyệt vời.
Không khí trong lành của đất trời.
Và biển cả nơi đây sẽ kéo bạn ra khỏi.
Những xô bồ của cuộc sống thường nhật.
Thuộc bang Terengganu.
Quần đảo Perhentian cách đất liền.
Khoảng 10 hải lý về phía đông bắc.
Của Malaysia và cách biên giới Thái Lan.
Chưa đến 70 km về phía nam.
Trong tiếng Malaysia.
Cái tên Perhentian có nghĩa là điểm dừng lại.
Hòn đảo Perhentian.
Nằm ở vùng Đông Bắc Malaysia.
Bao gồm một nhóm đảo nhỏ tuyệt đẹp.
Tuy nhiên chỉ có hai hòn đảo chính hoạt động.
Du lịch là Perhentian Besar.
Được biết đến nhiều nhất là đảo Perhentian Kecil.
Với nhiều phong cảnh đẹp.
Nổi tiếng với hai bãi biển Cora Bay.
Và Long Beach nằm phía đông đảo Perhentian Kecil.
Đảo Perhentian Besar.
Tuy lớn hơn nhưng lại không sầm uất bằng.
Chủ yếu phục vụ du khách.
Có nhu cầu về tiện nghi với chất lượng dịch vụ cao cấp.
Tại đây có hai khu vực.
Nghỉ dưỡng tập trung ở Teluk Dalam.
Ở phía tây và Main Beach.
Ở phía tây nam đảo.
Được ví như thiên đường.
Với những bãi biển cát trắng tuyệt đẹp.
Những hàng dừa đung đưa soi mình xuống làn nước biển trong veo.
Đến với vùng biển Perhentian.
Bạn sẽ không khỏi bất ngờ.
Trước hệ sinh thái vô cùng đa dạng.
Và phong phú ở nơi đây.
Để có được một bờ biển đẹp.
Một hệ sinh thái sinh động được xem là thiên đường.
Người dân và cả chính phủ nơi đây đã hết mình.
Bảo tồn cảnh quan và sinh vật nơi đây.
Chính những động thái tích cực về bảo vệ biển.
Mà nước biển Perhentian đặc biệt rất trong xanh.
Du khách thích đến Perhentian.
Để được hòa mình vào dòng nước mát mẻ.
Và trong lành, được tắm nắng trên bãi biển.
Cát trắng đẹp như tranh.
Và được dịp trải nghiệm cảm giác mới lạ.
Với những chuyến bơi lặn khám phá lòng đại dương kỳ thú.
Perhentian là một trong những khu vực.
Có số lượng khu nghỉ dưỡng phong phú nhất.
Ở Malaysia được đánh giá là.
Thủ phủ của các khu resort.
Tuy ở đây không nhiều những khu nghỉ dưỡng quá cao cấp.
Nhưng cũng nhờ vậy mà Perhentian.
Thích hợp với đủ loại du khách.
Từ cao cấp đến bình dân.
Hấp dẫn đông đảo lượng khách yêu thích lặn.
Bơi với ống thở, đi thuyền kayak.
Đã đến đây một lần, du khách sẽ khó lòng quên.
Cảnh sắc thiên nhiên tuyệt đẹp.
Của thiên đường biển Perhentian.
Một trong những hòn đảo quyến rũ bậc nhất Malaysia.